Tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ ký kết biên bản về hợp tác trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Dành cho đối tượng là người yếu thế với cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc KOICA.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA sẽ hợp tác và tư vấn nhằm thiết kế một dự án giáo dục nghề nghiệp.
Cho các nhóm yếu thế, bao gồm các nạn nhân và gia đình nạn nhân chất độc màu da cam, phụ nữ, người khuyết tật và người nghèo.
Nhằm tăng cơ hội tìm kiếm việc làm và hòa nhập xã hội tốt hơn cho họ trong tương lai.
Dự án hợp tác này dự kiến sẽ tiếp cận 2 triệu người khuyết tật trong độ tuổi lao động có khả năng lao động.
Được tiếp cận đào tạo và tiếp nối thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Việc làm và Lao động Hàn Quốc và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trong hỗ trợ hệ thống giáo dục nghề nghiệp Việt Nam nhằm nâng cao chất lượng và vị thế của Việt Nam trong tầm khu vực ASEAN.